Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hà Văn Ban, 29 tuổi.
Trú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, tháng 7 năm 2021, Hà Văn Ban kết bạn với một phụ nữ.
Với một số phụ nữ trên mạng xã hội Facebook, tự giới thiệu mình là Lê Ngân Hải, 29 tuổi.
Nhà ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông và đang công tác tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước.
Lợi dụng sự tin tưởng của một phụ nữ trên Facebook, Ban đã viện ra nhiều lý do để vay mượn tiền.
Và chiếm đoạt gần 150 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự, tháng 10 năm 2021, Ban tiếp tục kết bạn Facebook với một người phụ nữ.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và giới thiệu mình công tác tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai.
Tiếp theo, Ban lừa người phụ nữ này chuyển 100 triệu đồng vào tài khoản để đặt cọc cùng mua nhà.
nhưng không thực hiện mà chiếm đoạt số tiền trên.
Cuối tháng 11, Ban tiếp tục lừa người phụ nữ này thêm 40 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa đã thu giữ số tiền 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động cùng một số giấy tờ có liên quan.